Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, ngày 23 tháng 12, vị trí tâm bão Tembin cách đảo Palawan của Philippines khoảng 130 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tương đương 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật cấp mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 200 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng bán kính gió mạnh trên cấp 10, giật trên cấp 14, có bán kính khoảng 100 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km một giờ và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 24 tháng 12, vị trí tâm bão cách đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 170 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, tương đương 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh 25 km một giờ và tiếp tục mạnh thêm.